Đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Đoàn công tác đã đánh giá kết luận sau đợt kiểm tra về việc lãnh đạo chỉ đạo nghiên cứu.
Quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tỉnh Sóc Trăng cần khẩn trương có giải pháp.
Khắc phục những hạn chế, yếu kém mà đoàn kiểm tra đã chỉ ra.
Trong đó, sớm tập trung giải quyết hai vấn đề tồn tại là nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Và đẩy nhanh tiến độ thi công, giải ngân các công trình trọng điểm, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Tuy tỉnh Sóc Trăng đã thực hiện khá tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và chỉ thị 05.
Tuy nhiên, vẫn còn có trường hợp cá biệt cán bộ, đảng viên vi phạm đạo đức, lối sống gây dư luận xấu.
Cần phải tiếp tục chấn chỉnh, khắc phục, tuyên truyền sâu rộng, có hiệu quả hơn nữa.
Trên cơ sở tổng hợp, nhận định đánh giá của các thành viên trong đoàn.
Thảo luận của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng, đoàn sẽ báo cáo với Bộ Chính trị.
Trung ương, những mặt Sóc Trăng đã làm được cùng với những hạn chế khó khăn.
Đề xuất của tỉnh để có hướng giải quyết chỉ đạo kịp thời.